Cuối tháng 2 năm 2013, khi người dân cả nước bắt đầu lịch làm việc mới sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài tới 10 ngày.
Thì cũng là dịp phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Bình Dương.
Vinh dự đón nhận giấy khen từ lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo Tổng cục Cảnh sát, Bộ Công an.
Vì những thành tích đặc biệt xuất sắc các anh đã làm được trong những ngày nghỉ Tết.
Đối với vụ án này thì chỉ thấy một, đến hiện trường chỉ thấy một đống tro tàn.
Thì người dân họ đến sau khi khám nghiệm hiện trường xong á, nắm tình hình thì ta nói chắc có lẽ là bó tay.
Bởi vì nó chỉ là đống tro thôi. Nhưng cuối cùng thì chúng ta đã biết thì kết quả nó mang lại rồi.
Vì thế cho nên là cái.

Có hơn và khẳng định hơn trong cái tấm lòng của người dân.
Đối với lực lượng công an nói chung và đối với công an tỉnh Bình Dương nói riêng.
Ngày 2 tháng 2 năm 2013, tức là ngày 22 tháng Chạp.
Khi người dân chuẩn bị lễ tiễn ông Công ông Táo chầu trời.
Thì cũng là lúc công an tỉnh Bình Dương nhận được tin báo tội phạm.
Về một tử thi đã bị cháy đen tại khu phố 5, phường Hòa Phú, thành phố.
Thủ Dầu Một, thành phố mới của tỉnh Bình Dương.
Ngay lập tức, các cán bộ của phòng kỹ thuật hình sự.
Phòng Cảnh sát điều tra về tội phạm công an tỉnh và công an thành phố Thủ Dầu Một.
Đã kịp thời có mặt để bảo vệ hiện trường.
Thu thập chứng cứ để tiến hành công tác kiểm tra, xác minh ban đầu.
Hiện trường vụ án là một bãi đất trống gần trường quốc tế miền Đông.
Người dân phát hiện một tử thi đã bị cháy đen.
Biến dạng trong tư thế nằm ngửa.
Có dấu hiệu bị trói bằng dây điện đồng.
Không thể nhận diện bằng trực quan.
Do lửa táp mạnh, xung quanh vị trí tử thi nằm.
Những vạt cỏ cũng bị cháy rụi.
Ngoài ra, cơ quan chức năng không thể thu thập thêm bất cứ đồ vật gì.
Hay tài sản nào khác của nạn nhân.
Nạn nhân thì được quấn bỏ trong hai cái bao.
Mà cháy hết rồi.
Nhưng mà vùng lưng ấy.
Phát hiện được hai cái miếng.
Hai cái miếng mà ni lông.
Của cái bao ni lông màu xanh lá cây.
Cộng với cái dây điện.
Thì qua đó chúng tôi xác định là.
Nạn nhân có các cái tổn thương ở bên trong nạn nhân ấy.
Thì là các phủ tạng.
Chẳng hạn như là tim, gan.
Về cái phụ tạng khác.
Hoàn toàn không bị tổn thương.
Phải nói thì.
Sau khi mà xác định khám.
nguyện trường tử thi xác định đây là vụ án đặc biệt quan trọng
Thì chúng tôi là tiến hành những biện pháp ngay tại hiện trường.
Đó là thông báo cái truy tìm tung tích nạn nhân.
Sau đó thì cho một tổ trinh sát rà soát.
Đi tìm nhân chứng những cái khu vực xung quanh hiện trường.
Để xem ai có khả năng.
Là biết được cái sự việc xảy ra.
Và cho một tổ là tiến hành rà soát.
Các đối tượng hình sự trên địa bàn.
Năng vụ án mạng xảy ra ở nơi khác.
Hiện trường phát hiện nơi đốt tử thi.
Chỉ là hiện trường thủ phạm che giấu tội phạm.
Công an tỉnh Bình Dương.
Đã quyết định xác lập chuyên án truy xét.
Mang bí số 202 GD.
Huy động lực lượng thuộc các đơn vị nghiệp vụ.
Công an tỉnh.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để nhanh chóng điều tra làm rõ vụ án.
Và để truy tìm hung thủ.
Cơ quan điều tra công an tỉnh Bình Dương.
Phải trả lời rất nhiều câu hỏi.
Nạn nhân là ai?
Nạn nhân bị chết trong hoàn cảnh nào?
Nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân là gì?
Trong khi manh mối của vụ án.
Chỉ là con số 0.
Thì áp lực lại liên tiếp đặt ra với họ.
Hiện trường nơi phát hiện nạn nhân.
Thuộc địa phận thành phố mới của tỉnh Bình Dương.
Thành phố đang trong quá trình xây dựng.
Hoàn thiện là trung tâm hành chính.
Kinh tế mới, hiện đại và quy củ nhất.
Của tỉnh Bình Dương.
Nhiều chính sách được ban hành.
Nhiều nguồn lực đã được đầu tư.
Nhằm thu hút dân cư tập trung về đây.
Không sớm tìm ra thủ phạm để ổn định tình hình.
Thì sẽ là một trở ngại lớn.
Cho sự phát triển của thành phố.
Hơn thế nữa, thời điểm phát hiện vụ án.
Cách Tết Nguyên Đán chỉ vỏn vẹn một tuần.
Không khí hoang mang kéo sang năm mới.
Có thể là tín hiệu không vui.
Với người dân địa phương.
Nhất là những người dân sinh sống xung quanh khu vực.
Phát hiện xác chết.
Cháy thì tất cả vụ án đều khó khăn, tại vì là khi cháy thì các dấu vết tội phạm hình như là đã bị cháy xóa dấu vết. Cái khó khăn thứ hai trong vụ án chuyên án này đó là vụ án này xảy ra vào ban đêm thì là ít nhân chứng. Và cái khó khăn thứ ba là hiện trường xảy ra là hiện trường là phụ, do đó khó khăn trong công tác là truy tìm cái tung tích nạn nhân và truy nguyên đối tượng hình sự.
Không để chậm trễ một ngày.
Các chiến sĩ công an tỉnh Bình Dương.
Bao gồm nhiều lực lượng đã được huy động vào cuộc.
Để xác định tung tích nạn nhân.
Và truy tìm hung thủ gây án.
Kết quả khám nghiệm tử thi xác định.
Nạn nhân là nữ giới, cao khoảng 1m50.
Có hàm răng giả, tóc vàng.
Khi bị sát hại, người này mặc áo thun màu đỏ đen.
Để truy tìm tung tích của nạn nhân xấu số này.
Công an tỉnh Bình Dương phải thông báo trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Tuy nhiên, thao tác có thể đánh động cho hung thủ.
và gây khó khăn trong quá trình điều tra
Lạc thường xuyên với con gái của nạn nhân để thăm hỏi tình hình. Thời gian đó, thông qua một số sim điện thoại rác, một kẻ thứ ba nào đó nhắn tin cho con gái của nạn nhân, phong thanh về việc đang bắt giữ nạn nhân.
Tuy nhận định kẻ mạo danh vẫn chính là Hiếu, nhưng cơ quan điều tra vẫn chưa tìm ra được chứng cứ cụ thể.
Để có tài liệu đấu tranh làm rõ, bắt giữ xử lý đối với Lê Trung Hiếu, ban chuyên án đã phải áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Một số trinh sát được phân công thâm nhập để làm rõ các mối quan hệ cá nhân của Hiếu, tìm hiểu ai là người đứng sau, cất giấu, tiêu thụ số tài sản của nạn nhân.
Các trinh sát khác được cải trang, thâm nhập các địa bàn công cộng như các cửa hàng vàng bạc, bến tàu, bến xe, những tụ điểm vui chơi, giải trí nhằm bám sát mọi di biến động của đối tượng.
Thu thập chứng cứ tài liệu, lên phương án phối hợp nhiều lực lượng nhằm bắt giữ đối tượng khi có chứng cứ.
Pháp lý. Trinh sát kỹ thuật kết hợp các biện pháp quần chúng công khai, các biện pháp điều tra theo quy định luật tố tụng hình sự cũng được áp dụng đồng bộ với biện pháp nghiệp vụ khác để hỗ trợ bổ sung cho nhau.
Bà Trương Thị Mỹ Hạnh. Buổi tối ngày 31 tháng 1 năm 2013, khi Hiếu đang ở với bà Hạnh, lợi dụng bà Hạnh bị bệnh cảm, Hiếu đã sử dụng thuốc diệt chuột cho bà Hạnh uống để đầu độc khiến cho bà này tử vong.
Sau đó tên này đã lấy hết tài sản có trên người của bà Hạnh, rồi lấy bao xác rắn loại lớn trùm lên xác của bà Hạnh, dùng dây điện buộc.
Đêm hôm sau, Hiếu bỏ bao tải chứa xác của bà Hạnh vào một cái chậu lớn cho lên xe máy, chở đến bãi đất trống thuộc phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương, rồi dùng 10 lít xăng để đốt, phi tang xác bà Hạnh.
sau khi thực hiện xong hành vi này hiếu đã đưa bà hạnh về nhà
Hiếu điều khiển xe máy của bà Hạnh quay về thành phố Hồ Chí Minh, gửi ở bến xe miền Đông.
Từ lời khai của Tình Hiếu, Công an tỉnh Bình Dương đã thu giữ được chiếc xe máy mà hung thủ lấy của nạn nhân tại bến xe miền Đông thành phố Hồ Chí Minh. Trong cái dịp mà chuẩn.

Lý do chỉ vì sợ liên lụy do cái chết của bà Hà bị điện giật mà đem đốt xác phi tang đến tàn nhẫn.
Thiếu tình người của Lê Thị Hường là lý do khó có thể chấp nhận được.
Mặt khác, sau khi gây án, Hường còn lấy tài sản của nạn nhân để đem bán lấy tiền tiêu xài.
Và giả danh nhắn tin để gia đình của bà Hà nghĩ rằng bà Hà vẫn còn sống nhằm đánh lạc hướng cơ quan điều tra.
Điều quan trọng nữa là Lê Thị Hường chỉ vì muốn xóa số nợ 80 triệu đồng.
Mà sát hại vợ chồng ông Hùng, bà Nga.
Thì liệu có vì 200 triệu đồng mà sẵn sàng ra tay giết hại bà Hà bằng điện hay không?
Đây là những dấu hỏi lớn chưa có lời giải đáp.
Tuy nhiên, nạn nhân và cũng là nhân chứng duy nhất trong vụ án đã chết.
Nên việc chứng minh hành vi giết người của Lê Thị Hường vẫn còn đang tiếp tục.
Mặc dầu thì hiện nay bị can Hường cũng là được các cái cơ quan luật pháp, tòa án.
Là chừa cái mức án cao nhất là tử hình cũng phù hợp, rất là khách quan đối với cái.
Hành vi phạm tội rất nguy hiểm, đặc biệt nguy hiểm của bị can Hưởng. Thế nhưng mà trong quá trình điều tra thì cái điều mà mình chưa có nhiều cái tài liệu.
Chưa đủ cơ sở để khẳng định, để vạch tội bị can Hường về cái hành vi thủ tiêu.
Và tiêu hủy cái xác của chị Hà.
Đây cũng là một cái mà chúng tôi còn có cái trăn trở.
Một hình phạt cao nhất và nghiêm khắc nhất của pháp luật dành cho Lê Thị Hường.
Âu cũng là nhân quả cho những kẻ bán rẻ lương tâm.
Trở lại xã Xà Bang, huyện Châu Đức.
Nhịp sống yên bình đã trở lại nơi đây.
Nhưng có lẽ nỗi buồn của nhân thân người bị hại.
Và cả nhân thân hung thủ thì chẳng khi nào được nguôi ngoai.
Sau vụ việc vợ gây ra hai vụ án mạng nghiêm trọng.
Ông Nguyễn Thanh Mỹ đã bị đình chỉ chức vụ.
Bị mặc cảm nên chẳng mấy khi thấy ông ở chỗ đông người.
Gia đình của ông Mỹ đầu một.
Thì thân nhân của ông Mỹ đâu Mười.
Sau vụ bà Hà mất tích.
Gia đình và các con của bà rơi vào một biến cố đau buồn liên tiếp.
Ba tháng sau khi bà Hà mất tích.
Chồng bà là Nguyễn Hải Phượng cũng đổ bệnh rồi mất.
Bố đẻ bà Hà cũng bị tai nạn mất tại Huế.
Con trai thứ hai của bà Hà phải bỏ học giữa chừng.
Vì không còn khả năng tài chính.
Những mất mát quá lớn cho một gia đình.
Và dù hung thủ có phải chịu hình phạt nghiêm khắc nhất của pháp luật.
Thì cũng không thể làm nguôi ngoai nỗi đau của những người còn sống.
Vụ án có thể coi là đã khép lại.
Nhưng dư âm của nó.
Hắn sẽ còn là câu chuyện buồn.
Ở vùng quê nơi đây.
đêm hai mươi tám dàng sáng ngày hai mươi chín tháng chín năm hai nghìn chín
người dân cả hấp đồng của bà hà mất tích
Đông Hòa, xã Tân Thuận Đông, thành phố Cao Lãnh.
Nhốn nháo vì một vụ cháy dữ dội.
Xảy ra tại số nhà năm trăm.
Bằng mọi dụng cụ có thể.
Người dân lao đến dập lửa.
Nhưng vì ngọn lửa quá mạnh.
Lại đang trong đêm tối.
Nên đã không cứu được ngôi nhà và tài sản bên trong.
Đến lúc đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Người dân mới phát hiện hai tử thi được nhận dạng.
Một nam một nữ đã bị thiêu cháy.
Người dân hoang mang lo lắng nhận ra nạn nhân.
Là chị Đoàn Thị Cà Tha.
chủ số nhà năm trăm linh chín
509 và anh Đặng Văn Đúng là hàng xóm của chị Cà Tha.
Tại sao hai người lại bị chết cháy?
Một cách thảm hại như thế.
Tại sao anh đúng?
Lại bị chết cùng trong nhà chị Cà Tha.
Ngay sau khi nhận được tin báo.
Công an xã Tân Thuận Đông.
Đã lập tức triển khai lực lượng đến nhà nạn nhân.
Để xác minh và làm công tác bảo vệ hiện trường.
Đồng thời gấp rút báo cáo.
Lên công an thành phố Cao Lãnh.
Để cử bộ phận chuyên trách về điều tra phá án.
Nhận thấy đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Công an thành phố Cao Lãnh.
Đã gấp rút báo về công an tỉnh Đồng Tháp.
Xin ý kiến chỉ đạo và cử lực lượng hỗ trợ.
Sau khi nghe chủ nhiệm thành phố Cao Lãnh.
Báo cáo lãnh đạo công an tỉnh Đồng Tháp.
Nhanh chóng cử các mũi công tác xuống địa bàn.
Để điều tra làm rõ vụ việc.
Vì tính chất nghiêm trọng của vụ án.
Công an tỉnh Đồng Tháp đã thành lập một vài ban chuyên án.
Với sự tham gia của các đội nghiệp vụ.
Thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Phòng kỹ thuật hình sự.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Công an thành phố Cao Lãng.
Cùng một số đơn vị chức năng khác.
Do Đại tá Lê Trung Hải.
Phó Giám đốc Công an tỉnh làm trưởng ban chuyên án.
Đại tá Lê Văn Bé Sáu.
Phó giám đốc công an tỉnh thời điểm đó.
Đang là trưởng phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Chỉ huy các mũi công tác.
Đồng chí Nguyễn Minh Tuấn.
Giám đốc công an tỉnh trực tiếp chỉ đạo ban chuyên án.
Để lên các kế hoạch công tác.
Tất cả các trinh sát được tung ra toàn bộ địa bàn.
Để xác minh những chứng cứ đầu tiên.
Chúng tôi thành lập cái ban chuyên án.
Để chỉ đạo tiến hành điều tra.
Truy xét vụ án này.
Để làm rõ.
Những người có liên quan.
Đến cái vụ án.
Thì khi đã thành lập ban chuyên án.
Thì chúng tôi chia làm.
Mùa chín.
Mũi thứ nhất thì.
Lực lượng kỹ thuật hình sự.
Các đồng chí sẽ.
Tiếp tục khám nghiệm trở lại.
Để thu lượm tất cả những dấu vết.
Có liên quan đến.
Cái chết của hai nạn nhân.
Tại hiện trường.
Mà đặc biệt là những dấu vết.
Có liên quan những cái tang vật hung khí.
Có liên quan như là.
Hung khí ví dụ như là dao, mát, búa.
Chúng tôi nghi có liên quan đến.
Sát hại nạn nhân.
Cái thứ hai nữa thì.
Dấu vết khác.
Ví dụ như là.
Dấu vết có dấu hiệu.
Hiện tượng dấu vết lục soát.
Ở gia đình.
Thì chúng tôi tìm lại.
Những tài sản.
Khả năng tài sản bị mất.
Những là tài sản quý hiếm.
Cái thứ ba nữa thì.
Xem lại kỹ thuật hình sự.
Xem làm rõ lại, điều tra hiện trường làm rõ lại là.
Những cái chất cháy đầu tiên.
Mà chúng ta nghi là.
Đối tượng là sử dụng.
Chủ yếu là xăng dầu.
Để mà đốt nhà và đốt xác nạn nhân.
Mặc dù vụ cháy đã tiêu hủy khá nhiều chứng cứ.
Và làm xáo trộn nhiều vị trí.
Của đồ đạc trong nhà.
Nhưng các điều tra viên.
Tiểu phòng kỹ thuật hình sự không hề nản trí.
Từng viên gạch.
Từng nhánh củi cháy dở.
Được soi xét kỹ lưỡng.
Và từ những vật chứng được thu lại.
Cơ quan công an đã nhận định.
Đây nhiều khả năng là một vụ giết người.
Rồi đốt xác truy tàng.
Từ những dấu vết nhỏ nhất.
Còn sót lại hiện trường.
Cộng với việc một số đồ vật trong nhà bị xáo trộn.
Và việc người nhà nạn nhân báo bị mất tài sản.
Gồm có hai sợi dây chuyền vàng.
Và một đôi bông tai.
Đã được điều tra viên củng cố thêm nhận định.
Quan trọng hơn nữa.
Là một vụ cướp của giết người.
Rồi đốt xác truy tàng.
Liên kết những dấu vết hình sự.
Có tại hiện trường.
Rồi những dấu vết hình sự.
Trên mình tử thi.
Chúng tôi đưa ra những nhận định.
Cái thứ nhất.
Đây là vụ án giết người.
Cướp tài sản.
Để xóa đi dấu vết của tội phạm.
Bởi vì nó có mấy cái như thế này.
Cái thứ nhất là.
Cửa ra vào của cái nhà của chị Đoàn Thị Cà Tha đó.
Cửa trước và cửa sau.
Nó còn ở cái tư thế là mở.
Nó không phải là đóng.
Hoặc là Pháp.
Nó còn cứ mở.
Các cái dấu vết hình sự để lại trên tủ.
Bốn cái tủ mà đối tượng nó lục lạo.
Nó cạy phá đó.
Thì mình thấy rằng là.
Chúng tôi lấy thước tỷ lệ chúng tôi đo hết.
Thì mình xác định.
Đây là những dấu vết.
Hằng ở trên tủ.
Đều giống nhau.
Công cụ cậy phá.
Bốn cái tủ này thì một loại công cụ.
Từ chỗ khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi.
Thì tôi thấy rằng là.
Mình của chị Cà Tha đó.
Không có dấu vết.
Vết thương hở.
Tất nhiên là bị chém.
Khám sâu ở vùng cổ.
Thì mình thấy rằng rõ ràng là đối tượng.
không có dấu viết
Cột.
Cổ khi ngất.
Xong rồi đó.
Đối tượng bẻ cổ.
Khi mà chúng tôi vô.
Chúng tôi tiến hành.
Chúng tôi khám.
Rõ ràng chúng tôi thấy rằng là.
Cái mức độ than hóa.
Ở dưới cái nền gạch.
Nó nhiều hơn là.
Nó lan tỏa lên trên.
Thì rõ ràng.
Đây là cái việc là.
Giết xong rồi.
Chất củi lên đốt.
Đứng trước vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra trên địa bàn.
Lãnh đạo ban chuyên án.
Đã tức tốc.
Chia các mũi trinh sát.
Lên đường truy tìm tội phạm.
Một mũi công tác.
Được lệnh giả soát.
Tất cả các tiệm vàng.
Có mặt trên địa bàn.
Với hy vọng tìm được hung thủ.
Đến tiêu thụ vàng.
Đã lấy được của chị Cải Tha.
Một mũi công tác khác.
Phối hợp với cảnh sát khu vực.
Kiểm tra các khu nhà trọ.
Trong khu vực.
Để xác minh các đối tượng vắng lai.
Số cán bộ khám nghiệm hiện trường.
Tiếp tục điều tra.
Xử lý những vết tích còn lại.
Để sau vụ cháy.
Ban chuyên án.
Gồm lãnh đạo các đầu mối.
Thường xuyên có những cuộc họp khẩn cấp.
Để nghe báo cáo tình hình.
Và tìm phương hướng xử lý hàng ngày.
Tin tức cập nhật.
Từ các trinh sát liên tục báo về.
Cho lãnh đạo ban chuyên án.
Để kịp thời.
Có những quyết sách đúng đắn.
Câu hỏi thường trực.
Trong mỗi thành viên ban chuyên án.
Thủ phạm là ai?
Vì lý do gì?
Thủ phạm can tâm sát hại.
Một lúc hai nạn nhân vô tội.
Một cách dã man như thế.
Nhóm điều tra viên.
Phụ trách khám nghiệm hiện trường.
Và thu thập chứng cứ.
Xung quanh hiện trường báo về.
Một tin tức quan trọng.
Đó là việc.
Rất nhiều khả năng thủ phạm.
Là người quen của nạn nhân.
Hiện trường để lại cho thấy.
Không hề có dấu vết cậy phá.
Của cửa chính.
Cửa ra vào vẫn bình thường.
Chỉ có dấu vết cậy phá.
Do thủ phạm.
Sau khi giết hại nạn nhân.
Đã lục lọi tìm tài sản.
Một số nhân chứng sống.
Xung quanh còn cho biết.
Bình thường nhà chị Cà Tha.
Có một con chó rất hung dữ.
Khi gặp người lạ.
Nhưng suốt đêm hôm qua.
Người ta không nghe thấy tiếng chó sủa. Điều này.
Cũng góp phần củng cố thêm nhận định của cơ quan.
Điều tra. Qua cái khám nghiệm hiện trường và kiểm tra sơ bộ hiện trường thì chúng tôi xác định là.
Tại căn nhà đó, thời điểm đó con chó đó không.
Có sủa, sủa dạng sủa nôn dữ.
Nên chúng tôi đánh giá là về.
Cái hung thủ gây án này khả năng là quen biết. Vậy thủ phạm là ai?
Khoanh vùng gần 30 đối tượng khả nghi.
Có mặt tại địa phương.
Vào thời điểm xảy ra án mạng.
Làm thế nào?
Để nhận định chính xác.
Ai là thủ phạm.
Trong số gần 30 đối tượng khả nghi.
Đó là việc.
Tưởng chừng như bế tắc.
Của ban chuyên án.
Từ những thông tin.
Của quần chúng nhân dân.
Các trinh sát đã dần.
Loại bỏ bớt các đối tượng.
Và khoanh vùng hẹp dần.
Số đối tượng còn lại.
Cuối cùng nổi lên.
Một đối tượng khả nghi nhất.
Tên là Nguyễn Hoàng Liệt.
Ở cùng ấp Đông Hòa.
Với nạn nhân Đoàn.
Thị Cà Tha.
Và nạn nhân đúng.
Nguyễn Quang Liệt.
Là cháu gọi.
Chị Cà Tha.
Là Thím Dâu.
Một số nhân chứng.
Xung quanh cho hay.
Vào ngày xảy ra án mạng.
Người ta thấy.
Nguyễn Hoàng Liệt xuất hiện.
Ở nhà chị Cà Tha.
Và một chứng cứ quan trọng nhất.
Sau khi xảy ra án mạng.
Nguyễn Hoàng Liệt.
Trốn khỏi địa phương.
Và thông tin.
Từ một người lái xe ôm.
Cũng đã củng cố.
Thêm nhận định.
Của điều tra viên.
Về đối tượng.
Nguyễn Hoàng Liệt.
Là chính xác.
Sau khi liệm.
Chị Cà Tha.
Đối tượng Liệt này.
Đã không ở.
Của chị Cà Tha nữa.
Nhưng mà bỏ đi.
Thì qua quá trình.
Cho trinh sát.
Theo dõi bí mật.
Đối tượng Liệt này.
Thì phát hiện.
Đối tượng Liệt này.
Một chiếc xuồng.
Là đi qua bên sông Cái.
Bên phía Nguyễn Hưng B.
Để mua thuốc.
Cái sông thì rất là rộng.
Mà đối tượng này.
Mượn chiếc xuồng.
Rất là nhỏ.
Sau đó đối tượng này.
Bỏ qua bên phía.
Mỹ Hưng B.
Sau khi trinh sát.
Nhận được tin báo.
Thì có tiến hành xác minh.
Thì cũng dự đoán.
Là đối tượng Liệt này.
Có khả năng.
Trong cái vụ án.
Gần 4 ngày.
Thì xác minh.
Thì được tin báo.
Của một anh.
Thông đã ôm.
Mà đối tượng Liệt.
Anh Hết này.
Có chở một thanh niên.
Rất giống đối tượng Liệt.
Đi về hướng.
Tân Khánh Trung.
Huyện Lấp Vò.
Nhận được tin báo.
Về việc Nguyễn Hoàng Liệt.
Đã bỏ trốn.
Khỏi địa bàn.
Ban chuyên án.
Chia làm hai mũi.
Mũi thứ nhất.
Tập trung tại địa bàn.
Nơi xảy ra vụ án.
Mũi thứ hai.
Nhanh chóng lên đường.
Truy tìm đối tượng.
Nguyễn Hoàng Liệt.
Quyết định khám nhà.
Của đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt.
Đã được Viện Kiểm sát.
Nhân dân phê chuẩn.
Tại nhà đối tượng.
Các điều tra viên.
Đã thu thập được.
Một số vật chứng quan trọng.
Có chiếc quần sọc.
Có dính nhiều vết máu.
Qua xét nghiệm cho thấy.
Trên chiếc quần của Liệt.
Từ người hai nạn nhân.
Đã bị sát hại.
Từ chứng cứ.
Thu tại nhà Liệt.
Cộng với lời khai.
Của vợ đối tượng.
Là Trần Thị Cẩm Viên.
Đã giúp các điều tra viên.
Có thể khẳng định.
Chính của vụ án.
Là Nguyễn Hoàng Liệt.
Trong khi mũi điều tra viên.
Thứ nhất tìm được.
Chứng cứ liên quan.
Tại nhà đối tượng.
Thì mũi điều tra viên.
Lên đường lần.
Theo dấu vết.
Của kẻ tình nghi.
Theo những thông tin.
Về đường đi.
Của đối tượng.
Do người lái xe ôm.
Các trinh sát nhận định.
Chưa thể đi xa.
Khỏi địa bàn.
Tỉnh Đồng Tháp.
Và vẫn còn.
Loanh quanh khu vực.
Từ thành phố Cao Lãnh.
Đến thị xã Sa Đéc.
Đặc biệt là vùng ngoại vi.
Thị xã Sa Đéc.
Các trinh sát.
Đã bí mật.
Giả soát tất cả.
Các nhà trọ.
Trên địa bàn.
Và nắm bắt được thông tin.
Về một đối tượng.
Được miêu tả.
Giống với Nguyễn Hoàng Liệt.
Đang thuê trọ.
Với một cô gái.
Tại nhà trọ.
Phường An Hòa.
Thị xã Sa Đéc.
Khi các trinh sát.
đến nhà trò bảy mươi tám
Thì đối tượng nghi vấn.
Đang đi vắng.
Các trinh sát nhận định.
Không thể manh động.
Vì lúc này.
Trong tay kẻ khả nghi.
Đang có một cô gái.
Chưa biết đó là ai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Các trinh sát đã có thông tin.
Về thân nhân của cô gái.
Một kế hoạch.
Đã được dàn dựng.
Để răng bẫy.
Đối tượng Nguyễn Hoàng Liệt.
Trinh sát bí mật.
Liên lạc được.
Với cô gái đi cùng đối tượng.
Và dự liệt.
Tại quán cà phê.
Mà lực lượng công an.
Đã bố trí sẵn.
Chúng tôi là.
Cái bài bản.
Cái kế hoạch.
Để thuyết phục Diễm là.
Nói chuyện Diễm luôn.
Và nói chuyện với.
Thông qua bạn gái thì em giới thiệu.
Nói chuyện là.
Tôi là cái người.
Nhờ thông qua bạn gái Diễm.
Mà cho Diễm mượn tiền thôi.
Thấy hoàn cảnh này.
Nọ khó khăn.
Cần Diễm về.
Ký xác nhận.
Cái món nợ.
Để mà cho.
Người nhà tôi không buồn.
Và sẵn sàng là.
Bỏ tất cả các lãi hết.
Lấy phần gốc thôi.
Không tính toán lại gì hết.
Thì lúc đó Diễm đồng ý.
Bà Diễm nói là.
Mới quen một người bạn trai.
Hứa sẽ lo lắng cho Diễm.
Và hiện giờ đang.
Thì sẽ dẫn về quê.
những người quê
thì xác định được là
Quê Diễm ở Kiên Giang.
Thì mình mới khéo léo.
Mình nói thôi Diễm trở về.
Ký xác nhận giùm cho anh.
Ký tờ nhận nợ này thôi.
Rồi sau đó tiếp tục.
Với bạn trai đi lên đi.
Đi về Kiên Giang cũng được.
Mà nếu mà khó khăn quá.
Thì ghé một quán cà phê.
Nào đó anh mình gặp nhau.
Thì chúng tôi.
Lên kế hoạch rồi.
Diễm đồng ý.
Sau đó thì khoảng nửa tiếng.
Sao gọi tiếp tục hỏi nữa.
Nhờ bạn gái hỏi thôi.
Được đối tượng.
Cũng đồng ý luôn.
Thì chúng tôi đã biết vậy.
Nên chúng tôi đã sắp xếp.
Thì điện khoảng.
3-4 tiếng đồng hồ sau.
Thì đúng là.
Theo là hành trình.
Là đúng là cái.
Đối tượng bắt đầu đi về.
Lâu lâu phải nhắc nhở.
Diễm cái xem.
Vị trí đang ở đâu.
Để mình xác định là có về hay không.
Tác động như thế.
Thì Diễm nó về.
thì chúng tôi quyết định
Là phải mình chủ động.
Chọn một cái quán.
Cà phê nào đó.
Cặp quốc lộ.
Vừa cho đối tượng không nghi ngờ.
Càng xa hiện trường.
Gây án càng tốt.
Thì đối tượng sẽ không có.
Chút sinh nghi.
Cơ quan công an.
Đúng là như kịch bản.
Theo kịch bản chúng tôi làm.
Thì đối tượng đã chở.
Diệm đến ngay quán cà phê.
Lúc đó anh em trinh sát.
Bắt là cuộc vật lộn.
Hết khoảng 5 phút.
Lực lượng chống trả quyết liệt.
Đối tượng biết.
Cái tình trạng sau.
Đối tượng nó biết là.
Biết là sẽ án này án tử hình.
Nên quyết liệt.
Nhưng mà cuối cùng.
Anh em đã chuẩn bị hết.
Các kế hoạch chặt chẽ.
Nên đã bắt được đối tượng.
Sự nỗ lực không mệt mỏi.
Của các điều tra viên.
Đã được đền đáp.
Đối tượng đã bị bắt giữ.
Sau một tuần.
Gây ra cái chết thương tâm.
Cho chị Đoàn Thị Cà Tha.
Và anh Đặng Văn Đúng.
Kẻ giết người.
Không run tay.
Đã phải run rẩy.
Trước những chứng cứ.
Của cơ quan pháp luật.
Đối tượng đã khai nhận.
Hành vi tội ác của mình.
Cái tội là động trời giết.
Bằng kim dâu nên Nguyễn Hoàng Liệt thường xuyên.
Qua lại nhà chị Cà Tha. Chị ở một mình.
Xuyên thuê Liệt tưới nước cho vườn xoài của mình. Do qua lại nhiều lần.
Nên biết chị Cà Tha là người có chút ít tiền của giấu trong.